Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Lan Anh, chú thành phố Vĩnh Yên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là một người không có nghề nghiệp ổn định, song Lan Anh đã đưa ra thông tin là bản thân đang liên kết làm bên bộ phận đáo hạn cho khách của một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh.
Nên cần rất nhiều tiền để chứng minh tài chính, lập phòng giao dịch và làm đáo hạn khoản vay cho khách.
Vào khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Lan Anh đã rủ một người phụ nữ tham gia cho vay tiền và hứa hẹn sau mỗi lần làm hồ sơ đáo hạn ngân hàng cho khách xong.
Lan Anh sẽ trả lại tiền gốc cùng với lãi suất. Do tin tưởng, nạn nhân đã chuyển nhiều lần vào tổng số tiền trên 74 tỷ đồng.
Nhận được tiền, Lan Anh sử dụng toàn bộ vào mục đích cá nhân.
Và tiếp tục lừa những nạn nhân khác. Bước đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Lan Anh đã vay tiền và chiếm đoạt của nhiều người tổng số tiền trên 112 tỷ đồng.
Tiếp tục loạt bài điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn là 7301S và 7303G.
Hai bị can là Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn 950 triệu đồng của các chủ phương tiện.
Cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trịnh Bắc Việt sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Vinh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình ngày 28 tháng 6, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Trịnh Bắc Việt.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt tại địa chỉ số 140 phường Tuệ Tĩnh, thành phố Vinh.
Lực lượng công an thu giữ 140 viên thuốc lắc, 64,58 gram ketamin cùng các vật chứng liên quan.
Để tạo được vỏ bọc tránh bị cơ quan công an phát hiện, Việt đã mở ra quán game mục đích cung cấp cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Vinh.
Và vùng phụ cận khi có yêu cầu. Được biết, Trịnh Bắc Việt đã từng có một tiền án về tội ma túy.
Tiếp tục với những thông tin.
Chỉ trong vài giờ đồng hồ nhưng tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum đã xảy ra liên tiếp 10 trận động đất.
Cập nhật đến 14 giờ chiều ngày hôm nay, tại khu vực huyện Con Plong đã xảy ra liên tiếp 10 trận động đất, độ lớn từ 2,5 đến 4,2 độ Richter.
Cấp độ của các trận động đất này không gây rủi ro thiên tai.
Viện Vật lý Địa cầu tiếp tục theo dõi diễn biến động đất tại khu vực này.
Viện Vật lý Địa cầu khuyến cáo người dân và chính quyền khu vực này cần quan tâm đến các yếu tố kháng chấn trong xây dựng.
Các cấp chính quyền cần thường xuyên tuyên truyền hướng dẫn cho người dân các biện pháp phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại khi xảy ra động đất mạnh.
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Phạm Văn Đồng là những tấm gương mẫu mực trong sự nghiệp bảo vệ và giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Trong bài viết về giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt, Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã nhấn mạnh.
Tiếng ta phải phát triển, tất cả vấn đề là làm sao.
Đảm bảo cho sự phát triển này diễn ra một cách vững chắc trên cơ sở vốn cũ của tiếng ta, làm cho tiếng ta ngày thêm giàu, nhưng vẫn giữ được phong cách bản sắc tinh hoa của nó.
Vâng, trải qua thời gian thì những lời căn dặn đó thì vẫn luôn là kim chỉ nam cho các thế hệ noi theo.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này thì trong tiểu mục Văn hóa ngày hôm nay, biên tập viên Thu Trang sẽ trình bày về vấn đề giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt trong thời đại công nghệ số.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trải qua quá trình gọt rũa tiếng Việt đã đạt được phẩm chất trong sáng.
Vì thế, những yêu cầu giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt cần phải được quan tâm thực hiện.
Thế nhưng hiện nay, một số người, đặc biệt là giới trẻ, thanh niên học sinh đã lạm dụng ngôn ngữ nước ngoài như một thói quen, một lối sống thời thượng.
Đây là những ngôn ngữ mà giới trẻ hiện nay đang giao tiếp với nhau.
Những ngôn ngữ theo kiểu viết tắt, viết ký hiệu, ngôn ngữ nửa tiếng Anh, nửa tiếng Việt, tiếng lóng.
Và thậm chí cả những lời văn tục thường xuyên xuất hiện trong các đoạn hội thoại của giới trẻ hiện nay.
Ngôn ngữ mạng ngày càng phát triển, các bạn trẻ thường dùng những ngôn ngữ lai căng, những ngôn ngữ biến tấu đi, pha tạp giữa tiếng Anh và tiếng Việt.
Thì đó là một cái sự không phù hợp với lại môi trường mạng xã hội hiện nay và đó sẽ làm biến tấu.
Văn hóa thuần phong mỹ tục của ngôn ngữ Việt Nam. Nhiều ý kiến cho rằng phương thức giao tiếp bằng kiểu ký hiệu hay viết tắt đáp ứng cho nhu cầu truyền thông điệp nhanh.
Nó cũng phần nào thể hiện được cá tính của giới trẻ.
Hiện nay, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ số đã kéo theo một phương thức giao tiếp mới của giới trẻ.
Dù không theo bất cứ quy ước nào, song với kiểu ngôn ngữ tự chế này, đa số các bạn trẻ đều dễ dàng nhận biết.
Thậm chí, không ít bạn trẻ xem loại ngôn ngữ tự chế là sành điệu, theo kịp thời đại vì nhanh, đỡ tốn thời gian. Trong cái xu hướng phát triển chung của xã hội ấy và thời đại ấy.
ngôn ngữ tự chế là sành điệu theo kiệp thời đại vì nhanh đỡ tốn thời gian
Cái hiện tượng là tin cốt này, rồi hiện tượng là tiếng lóng học đường này, rồi ta thấy cái hiện tượng là sử dụng cái trộn mã, tức là nửa Tây nửa ta, rồi cái hiện tượng dùng các cái ký hiệu. Nhiều chuyên gia ngôn ngữ cũng cho rằng nếu tiếp tục kéo dài sự hỗn loạn trong việc sử dụng ngôn ngữ ký hiệu, tiếng lóng.
Thì sẽ làm vẩn đục, méo mó sự trong sáng của tiếng Việt.
Ngôn ngữ là một trong những biểu hiện sinh động của văn hóa. Do đó.
Gìn giữ sự trong sáng của tiếng Việt, đẩy lùi tình trạng lệch chuẩn tiếng Việt ở giới trẻ.
Chính là bảo tồn bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần xây dựng nền văn hóa Việt Nam thực sự tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Vâng thưa quý vị, lịch sử của giải đất chữ S được đánh dấu bằng những cuộc đấu tranh dựng nước và giữ nước.
Có những quãng thời gian dài đằng đẵng, cả dân tộc phải làm thân nô lệ nhưng vẫn không bị đồng hóa, vẫn giữ được bản sắc hồn cốt Việt.
Và ở đó, tiếng Việt như mạch nguồn lan tỏa và lưu giữ những giá trị văn hóa khác.
Và để gìn giữ vẻ đẹp của tiếng Việt, đã có rất nhiều tiếng nói trong giới nghiên cứu Việt ngữ học về việc xác lập một ngày tiếng Việt.
Hay như việc đưa ra tiếng Việt ra thế giới để những người con đất Việt được sinh ra trên khắp Nam Châu không quên nguồn cội dân tộc.
Trang Facebook của nhóm Tiếng Việt Giàu Đẹp đã nhận được sự tham gia của hàng nghìn thành viên, trong đó có cả người nước ngoài.
Với đề xuất tôn vinh Ngày tiếng Việt, các sự kiện nhằm hưởng ứng sáng kiến này như cuộc thi viết và vẽ về vẻ đẹp tiếng Việt hay sáng tác bài hát về vẻ đẹp tiếng Việt đã được diễn ra.
Bản thân mình cũng là một người trẻ và cuộc sống của mình bây giờ cũng rất là bận rộn.
Đôi khi mình cũng quên mất một số cột mốc kỷ niệm, nhưng mà nhờ đó là những cột mốc đã được công nhận.
Cho nên chỉ cần lên mạng xã hội hoặc là bật tivi lên xem thì chúng ta thấy có rất là nhiều chương trình nhắc nhở về các cột mốc đó.
Như là ngày Nhà giáo Việt Nam hay là ngày Thương binh Liệt sĩ.
Và tự nhiên mình có ý thức, mình hướng vào những điều đó và mình nhắc nhở mình về cái truyền thống tôn sư trọng đạo hay là uống nước nhớ nguồn, vân vân.
Cũng như vậy, nếu chúng ta có một ngày tôn vinh tiếng Việt thì chắc chắn rằng dù cuộc sống hiện đại có bận rộn thế nào.
Mọi người vẫn luôn nhớ về những cái hay cái đẹp và tự hào về ngôn ngữ nước nhà.
Và thông qua đó sẽ có ý thức hơn trong việc giữ gìn tiếng mẹ đẻ.
Không chỉ dừng lại ở đó, hiện nay trên khắp thế giới, công tác dạy học tiếng Việt cho người Việt Nam ở nước ngoài cũng đang được phát triển rộng khắp.
Việc duy trì tiếng Việt trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài không chỉ giúp cộng đồng người Việt trở thành một cộng đồng có bản sắc văn hóa riêng trong lòng xã hội.
Hội sở tại mà còn giúp duy trì mối liên kết thiêng liêng giữa cộng đồng với quê hương đất nước.
Đối với địa bàn Mỹ, một môi trường đa chủng tộc, văn hóa và ngôn ngữ.
Đáng mừng là tiếng Việt được ghi nhận là ngôn ngữ phổ.
Biến thứ năm trong tổng số 350 ngôn ngữ hiện đang được sử dụng.
Tiếng Việt đã được tạo điều kiện để dạy và học như một ngoại ngữ chính thức.
Được cấp tín chỉ trong chương trình giáo dục phổ thông cũng như đại học ở Mỹ.
Đây chính là thuận lợi cơ bản để tiếng Việt có thể tồn tại và phát triển ở sở tại.
Người Việt chúng ta dù đi đâu cũng nhớ về cội nguồn, nhớ về tiếng mẹ đẻ.
Tiếng Việt là hồn cốt dân tộc, là nền tảng.
Để giữ gìn quảng bá bản sắc văn hóa Việt.
Và là chất keo gắn kết cộng đồng người Việt gốc Việt nói chung.
Và các thành viên trong mỗi gia đình nói riêng.
Nhiều chuyên gia văn hóa, ngôn ngữ cho biết, trong 20 năm gần đây.
Tiếng Việt chúng ta đã bổ sung hàng ngàn từ nội sinh và cả ngoại sinh.
Việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt không chỉ là kế thừa quốc ngữ của cha ông.
Mà chúng ta còn có sự hội nhập.
Điều quan trọng, sự hội nhập không ảnh hưởng tới tiếng Việt toàn dân.
Không chỉ riêng ngôn ngữ đâu, tất cả mọi lĩnh vực như khoa học, kỹ thuật.
Rồi nhiều cái khác trên thế giới.
Hiện nay trong cái xu hướng hội nhập và hòa nhập thì mọi dân tộc đều phải chấp nhận.
Một cái hiện tượng là ta cùng có sự chấp nhận, tiếp nhận.
Chỉ có điều là ta tiếp nhận đến đâu.
Và trong đó ngôn ngữ là một cái lĩnh vực mà bị ảnh hưởng nhanh nhất.
Chúng ta thấy hiện nay, tức là hiện nay ngôn từ liên tục thay đổi vì ngôn từ nó phản ánh cuộc sống.
Những cái dở mà nó phát tán hoặc là nó bị nhân rộng ra thì rõ ràng là nó sẽ gây ra những tác hại cũng không nhỏ đâu.
Và cái nguy hiểm nhất là như tôi đã nói là nó sẽ ảnh hưởng tới sự trong sáng của ngôn ngữ toàn dân.
Mà hiện nay chúng ta đang phát động cái phong trào là giữ gìn bản sắc văn hóa Việt Nam.
Bản sắc thì như thế, hồn cốt của nó là sẽ là những vấn đề liên quan tới lịch sử, liên quan tới văn học, liên quan đến lời ăn tiếng nói.
Và cái lời ăn tiếng nói nó sẽ được giữ lại ngàn đời.
Để giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt, mỗi người dân Việt Nam cần ý thức được sự trong sáng của tiếng Việt phải dựa trên cơ sở nói và viết đúng chuẩn mực về phát âm.
Chính tả chữ viết, từ ngữ, ngữ pháp và phong cách ngôn ngữ.
Cần loại bỏ những yếu tố không phù hợp làm ảnh hưởng đến sự chuẩn mực, trong sáng của tiếng Việt.
Mỗi người dân cần nêu cao trách nhiệm giữ gìn và làm giàu tiếng Việt để chúng ta luôn tự hào về tiếng của dân tộc Việt Nam.
Như lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tiếng nói là thứ của cải vô cùng lâu đời và vô cùng quý báu của dân tộc.
Chúng ta phải giữ gìn nó, quý trọng nó, làm cho nó phổ biến ngày càng rộng khắp.
Trong ngày 7 tháng 7, Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã bắt tạm giam Lê Hoàng Cường, tức Cường Cô Bê, 39 tuổi.
Ở ấp Suối Lớn, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cùng đàn em về các hành vi gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản.
Cường Cube có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và kinh doanh không phép.
Cường Cô Bê cầm đầu băng nhóm tội phạm chuyên hoạt động bảo kê, lấn chiếm đất đai.
Gây ra nhiều vụ án hành vi vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến an ninh trực tự ở Phú Quốc.
Trước đó, băng nhóm Cường Cô Bê với băng nhóm của Nguyễn Văn Thái, tức Thái Bớt ở phường An Thới.
Có mâu thuẫn tranh chấp khu đất trên đường xuống Bãi Khem.
Ngày 7 tháng 4 năm 2022, Thái Bớt, Võ Văn Chớp và khoảng 20 người đến khu đất trên.
Để ngăn cản đuổi đánh công nhân do Cường Cô Bê thuê đang xây dựng nhà tạm ở đây.
Sau đó, Cường Cube chỉ đạo Lê Hoàng Kha tập hợp 17 người mang theo dao rựa.
Đến gặp nhóm của Thái Bớt để giải quyết mâu thuẫn.
Lúc này nhóm Thái Bớt tấn công và đập phá xe 16 chỗ của nhóm Cường Cô Bê.
Cơ quan công an đã đến và thu giữ nhiều hung khí như búa, ghệ bóng chày bằng kim loại, dao, đạn quân dụng và nhiều vật chứng khác.
Liên quan đến sự việc trên, Công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 29 người về các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trong ngày 7 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Lương Thanh Lâm, 34 tuổi, ngụ ấp Nhà Mát, xã Trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải về tội danh cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, bị cáo Lương Thanh Lâm và bà Trần Thị Nghĩa, 61 tuổi, ngụ cùng địa phương.
Có mối quan hệ họ hàng, nhà ở cạnh nhau và đều kinh doanh mua bán tạp hóa.
Do có mâu thuẫn vào khoảng 21 h 30 phút ngày 16 tháng 7 năm 2021, Lâm đã có hành vi dùng dao.
Đâm một nhát vào vùng bụng của bà Nghĩa, gây thương tích và được những người dân xung quanh đưa đi cấp cứu.
Từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Tại bản kết luận giám định pháp y về thương tích, tỷ lệ thương tật tại thời điểm giám định là 37.
Trong quá trình điều tra và tại phiên tòa xét xử, Lâm đã thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải, thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Căn cứ vào tính chất, mức độ và hành vi phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Lương Thanh Lâm 4 năm tù.
Cũng vào ngày 7 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính, tước giấy phép lái xe đối với tài xế.
Điều khiển ô tô leo lên vỉa hè qua clip phản ánh của người dân.
Trước đó, vào chiều ngày 29 tháng 6, tại tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Người điều khiển phương tiện 51G 27493 có hành vi điều khiển xe đi trên hè phố bị người dân ghi lại.
Qua xác minh, đội cảnh sát giao thông An Sương đã mời chủ xe lên làm việc.
Đi cùng chủ xe còn có tài xế.
Chủ xe cho biết đã cho bạn mượn xe và biết rõ người mượn có giấy phép lái xe hạng B2.
Phía lái xe thừa nhận khoảng 17 h 15 phút ngày 29 tháng 6.
Lưu thông trên đường quốc lộ 1 hướng từ cầu vượt An Sương về Nguyễn Văn Quá.
Khi đến trước số nhà 1949A quốc lộ 1, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, có tránh xe phía trước nên điều khiển xe đi trên hè phố.
Giống nội dung phản ánh trong đoạn ghi hình.
Người này khẳng định khi điều khiển xe không sử dụng rượu bia hay chất kích thích khác.
Trong quá trình di chuyển không xảy ra va chạm với bất cứ phương tiện nào.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với người điều khiển phương tiện.
Về thông tin phản ánh có va chạm giao thông, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục rà soát hệ thống camera trên tuyến đường để làm rõ.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ trao thưởng cho hai cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào phòng chống tội phạm.
Trước sự manh động của các đối tượng cướp giật, những quần chúng nhân dân đã không do dự, dũng cảm đấu tranh, truy bắt bằng được đối tượng tội phạm.
Nghe tiếng cướp thì tụi em có chạy ra.
Ra thì thấy hai người đang giằng co.
Thì em mới đầu em mới chạy.
Chạy ra thì em thấy là co xong rồi á.
Cọp mới thấy tụi em ra mới bung chạy.
Chạy ngang đây nè, em cũng đang đây chạy tới.
Thì cũng cách đối tượng cũng có mét 2 mét.
Thì mấy đối tượng thấy máy gì mới tẹt ngang qua đây mới bay xuống sông.
Thì mới băng qua bên sông ra đó.
Qua bên sông bên đó thì tụi em mới lái xe.
Lái xe chạy giờ phải chạy vòng.
Vòng qua.
Chặn đầu thì tụi em qua tới đó thì nó vô được cái đám vườn rồi.
Rồi tụi em mới vòng qua bên kia chạy bọc đầu trên.
Bọc đồ trên thì mấy ông anh mới băng qua sông bên đây nè.
Mới lội qua lùa lên đây lùa lên.
Tụi em chặn đầu trên.
Mới băng qua kinh bên đó, tụi em mới bắt được.
Tụi em chạy xe qua dòng đường thì nó đã băng qua cái thêm con gãy.
Nó vô cái đám rẫy.
Rồi mấy ông anh mới luồn trong đám rẫy ra.
Tụi em lên đầu trên, tụi em chặn đầu trên.
Thì lên đầu trên thì nó băng đã băng qua thêm con kinh nữa.
Thì nó qua bên kênh kia là tụi em mới bắt được.
Từ mà lúc mà gặp đối tượng mà cướp á.
Tới mà dí bắt được.
Khoảng 30 phút.
Em điện thoại cho anh Phúc, phó phường công an.
Rồi anh Phúc nói là để ảnh cho lực lượng vô.
Rồi em với em bắt được rồi.
Anh Phúc cũng vừa vô luôn.
Rồi cái thằng đó nó.

Đối tượng đó là biểu là thôi tha cho em lần đầu đi.
Em cùng đường rồi em mới làm như vậy.
Vào sáng ngày 16 tháng 4.
Tại tuyến bờ đê thuộc nhánh kênh Vàm Thuật.
Đoạn địa bàn khu phố 2 phường Thạnh Xuân, quận 12.
Xảy ra vụ cướp táo tợn.
Đối tượng đặt xe ôm công nghệ.
Yêu cầu chở tới nơi vắng vẻ ít người qua lại.
Rồi dùng dao khống chế nạn nhân cướp xe.
Lúc này anh Triệu Văn Ngân và anh Lê Thái Tâm.
Đang sửa nhà nghe tiếng tri hô liền chạy ra.
Dân ở đây thì nghe nó cướp tụi.
Nó hẳn ra người dân nào cũng vậy.
Nghe cướp người nào cũng mà ghét quá hết á.
Và cũng muốn là bắt, mọi người dân đều muốn bắt cướp thôi.
Chứ tụi em cũng tinh thần cũng giống vậy thôi.
Nghe cướp thì tụi em cứ dí là bắt thôi chứ.
Anh Tâm với anh Ngân thì làm nghề phụ hồ ở trong phường Thạnh Xuân.
Làm xây những cái nhà quanh quẩn trong địa bàn phường này thôi.
Thì sự việc mà hai anh này mà có tinh thần dũng cảm.
Mà truy bắt đối tượng cướp mà có dao á.
Thì công an phường cũng ghi nhận.
Và cũng đã trực tiếp mời hai anh lên công an phường.
Và cũng đã thưởng nóng và tặng hoa cho hai anh.
Và lan tỏa cái tinh thần của hai anh đến toàn thể bà con trong địa bàn phường này.
Qua đây cũng tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Việc phòng chống tội phạm là việc chung của.
Toàn thể nhân dân với vai trò chủ đạo là lực lượng công an.
Lực lượng nhân dân tại địa bàn cơ sở là lực lượng tai mắt của mình.
Thể hiện cái vai trò là rất là chủ đạo trong công tác tố giác tội phạm.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa công bố điểm chuẩn lớp 10 công lập.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Học sinh nộp hồ sơ nhập học từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 7.
Nhìn chung, điểm chuẩn vào lớp 10 ở thành phố Hồ Chí Minh năm nay tăng nhẹ.
Trong đó hầu hết các trường đều tăng điểm chuẩn vào lớp 10 từ 0,5 đến 3 điểm.
Những trường có điểm chuẩn vào lớp 10 cao nhất thành phố Hồ Chí Minh năm nay là.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Tân Bình.
Vẫn là trường có điểm chuẩn vào lớp 10 cao nhất thành phố, 25,5 điểm.
Kế đó là trường Trung học phổ thông Gia Định, quận Bình Thạnh, 24,5 điểm.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3, 24,25 điểm.
Đây là những trường trung học phổ thông nổi tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều năm liền, các trường này đều có điểm chuẩn vào lớp 10.
Thuộc hàng top cao nhất thành phố.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Từ điểm chuẩn vào lớp 10 mà Sở vừa công bố trưa ngày 7 tháng 7.
Học sinh sẽ so sánh với điểm thi và nguyện vọng vào lớp 10 của mình.
từ đó học sinh sẽ biết mình trúng tuyển vào lớp mười theo nguyện vọng một nguyện
Vọng 2 hay nguyện vọng 3. Điểm xét tuyển là tổng điểm 3 bài thi vào lớp 10 và điểm ưu tiên nếu có. Những.
Học sinh được xét tuyển phải dự thi đủ 3 bài thi vào lớp 10 và không có bài thi nào bị điểm 0.
Học sinh trúng tuyển vào lớp 10 sẽ nộp hồ sơ nhập học.
Tại trường trung học phổ thông từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 7.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 2 tháng 7.
Số ca mắc và nhập viện vì tay chân miệng đang tăng nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu từ đầu năm đến tuần 26, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận các quận huyện.
Có số mắc tay chân miệng trên 100.000 dân cao bao gồm Bình Tân, huyện Bình Chánh, quận 8, quận Tân Phú, quận 6.
Riêng trong tuần 26, cả thành phố ghi nhận 1.069 ca, tăng 2 lần so với trung bình 4 tuần trước.
Theo số liệu từ đầu năm đến ngày 2 tháng 7 năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận.
Các quận huyện có số mắc sốt xuất huyết trên 1.000 dân cao.
Bao gồm quận Nhất, huyện Bình Chánh, quận 8, quận Bình Thạnh, quận Bình Tân.
Riêng trong tuần 26, cả thành phố ghi nhận 167 ca, giảm 6,6%.
So với trung bình 4 tuần trước là 179.
Nhằm trang bị các kỹ năng mềm, khả năng tự bảo vệ mình và hỗ trợ người khác.
Đồng thời tạo sân chơi lành mạnh cho các em thiếu nhi, Công an tp Hcm đã mở lớp tập huấn.
Chống tai nạn đuối nước cho con em cán bộ chiến sĩ dịp hè 2024.
Đội hình bơi cứu nạn cứu hộ, chuẩn bị, bắt đầu.
Tiếp nước bằng chân và bơi sải ngẩng đầu.
Cách 2 mét là mấy con phải dừng lại quan sát nạn nhân, xem nạn nhân coi như thế nào.
Nạn nhân mà xỉu rồi thì nhào vô luôn.
Còn tỉnh là mình lặn dòng xuống.
Rồi lặn bắt đầu húp.
Vòng ra sau lưng, nạn nhân sẽ không biết mình đâu hết.
Đột ngột là khóa cổ liền.
Rồi sau đó mình bươi rửa vô.
Và đẩy cái miệng nạn nhân trên mặt nước cho nạn nhân thở nha.
Chứ không phải mấy con kéo vô nhận nạn nhân xuống là nhân xỉu luôn.
Rồi kéo vô.
Đó là kỹ năng là không bao giờ ôm được mình.
Mình có thế là không được ơn được mình.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đã mở lớp tập huấn, trang bị kiến thức, kỹ năng cơ bản cần thiết.
Trong phòng chống đuối nước và cứu nạn cứu hộ.
Con tham gia cái bơi này á, là lúc đầu là mình phải khởi động trước.
Và tắm nước.
Xong rồi mình mới xuống hồ bơi.
Và các kiểu bơi.
Và các chú dạy con là khi người ta bị đuối nước mình phải cứu.
Hiện nay, việc hướng dẫn kỹ năng mềm như bơi lội và sơ cấp cứu đuối nước.
Đã được một số trường học đưa vào giảng dạy.
Tuy nhiên, con số này vẫn rất hạn chế và sự duy trì cũng không thường xuyên.
Nhận thấy trẻ em cần được trang bị kiến thức, kỹ năng sinh tồn.
Như khả năng tự bảo vệ mình trong môi trường nước là rất cần thiết.
Các bậc phụ huynh cũng đã bày tỏ quan điểm.
Mong muốn công tác này được áp dụng rộng rãi và thường xuyên hơn nữa.
Cũng đã có một số trường cũng đã đề cập rồi.
Ngay cháu tôi đấy nó đi học mà cũng đã có tổ chức là trong một tháng.
Cũng mỗi một buổi chiều thứ sáu hoặc buổi sáng thứ sáu có một buổi tập bơi của nhà trường tổ chức.
Nhưng mà thực tế là nó cũng rất đông, mà cái tập bơi như vậy thì nó cũng đạt được kết quả.
Nhưng mà cũng không được mỹ mãn lắm.
Cho nên là tôi thấy nếu mà đưa được vào.
Cập nhật trong cái trường học trong hàng tuần.
Và duy trì đều cái phổ cập thì tôi nghĩ rằng là tác dụng cũng rất tốt.
Không chỉ ở cái dịp hè mà trong năm, bất kỳ một cái thời điểm nào.
Thì phòng PC07 luôn chủ động tổ chức các hoạt động và các lớp tập huấn như thế này.
Đối với những không chỉ ở con em chiến sĩ hay cán bộ chiến sĩ.
Mà ngay cả trẻ em cũng như người dân trên thành phố có nhu cầu.
Thì phòng PC7 luôn mở lớp và luôn.
Tham gia tập huấn.
Khóa tập huấn này kéo dài hơn một tháng.
Chia làm 3 lớp dành cho trẻ chưa biết bơi.
Và sau khi tập huấn ở các địa phương, lập kế hoạch tập huấn cho con em mình tại đơn vị.
Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Công an và Hải quan tỉnh Quảng Bình.
Vừa phối hợp bắt giữ đối tượng vận chuyển pháo và gỗ trái phép từ Lào về Việt Nam.
Sáng ngày năm tháng 7, tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Lực lượng phối hợp đã kiểm tra phương tiện đầu kéo.
Kéo theo rơ móc nhập cảnh từ Lào về Việt Nam.
Do Phạm Văn Tiến, chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương điều khiển.
Phát hiện 287 kg pháo các loại và hơn 2,6 tấn gỗ trác loại lắp lõi không có giấy tờ theo quy định.
Cơ quan chức năng đã khám phương tiện, lập biên bản tạm giữ và niêm phong.
Trưng cầu giám định tăng vật để điều tra xác minh làm rõ.
Tiếp tục loạt điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố.
Bắt tạm giam phó giám đốc hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn là 7301S và 7303D.
Hai bị can Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn 950 triệu đồng của các chủ phương tiện.
Cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Đây là số tiền phần trăm chênh lệch mà một nhân viên ngân hàng được hưởng sau khi tra soát, cung cấp, bán thông tin một tài khoản ngân hàng tùy vào từng loại.
Mức chênh lệch có thể nhiều lên đến 50% giá tài khoản ngân hàng nếu đó là số đẹp.
Vì ham lợi bất chính, hàng chục nhân viên ngân hàng của 13 ngân hàng trên cả nước đã móc nối, cấu kết với đối tượng thực hiện hành vi tra soát, cung cấp, bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Hơn nữa, nhân viên ngân hàng còn tiếp tay mua bán dữ liệu của tài khoản ngân hàng để thu lợi.
Hai hành vi vi phạm pháp luật này đã được công an thành phố Đà Nẵng đấu tranh làm rõ.
Vậy kẽ hở nào tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi này?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đà Nẵng hiện nay dân số khoảng 1,2 triệu dân nhưng lại có đến 3 triệu tài khoản ngân hàng được kích hoạt.
Về mặt tổng thể, số lượng tài khoản đã gấp 3 lần số dân.
Điều đó có nghĩa một người.
Có thể mở được nhiều tài khoản.
Đây chính là kẻ hở để các đối tượng lợi dụng mua bán tài khoản hoặc cho mượn, cho thuê.
Dùng vào mục đích không chính đáng nhằm thu lợi bất chính.
Mục tiêu của ngân hàng nhà nước là muốn tạo thuận lợi cho người dân.
Trong quá trình giao dịch với ngân hàng có thể tiếp cận đa dạng các quan hệ ngân hàng.
Cho nên là mở tài khoản thì cứ để cho dân thoải mái.
Mở có thể một, hai tài khoản, ba tài khoản gì đấy.
Ở nhiều ngân hàng khác nhau có thể tiện trong giao dịch.
thì tôi nghĩ đó có mục đích

thì tôi nghĩ đó có mục đích
Hàng Nhà nước Việt Nam.
Về phía các ngân hàng thương mại thì bây giờ chịu cái áp lực về kinh doanh.
Thì người ta cũng tăng cường mở thật nhiều tài khoản để có thể hút về khách hàng về mình.
cho nên đó cũng là một nguyên nhân dẫn đến việc mở tài khoản của người ta hiện nay đang rất là tràn lan
Là một cái nguyên nhân dẫn đến cái việc mở tài khoản của chúng ta hiện nay là đang rất là tràn lan.
áp lực doanh số chày chỉ tiêu mở thẻ tài khoản ngân hàng
Chạy chỉ tiêu mở thẻ tài khoản ngân.
Đã mở 27 tài khoản ngân hàng sai quy trình, thậm chí mở bằng giấy tờ giả.
Nhân viên này thừa nhận dù biết hình ảnh giấy tờ mà đối tượng bên ngoài cung cấp là giả, đã bị chỉnh sửa nhưng vẫn đồng ý mở tài khoản.
Các đối tượng biết là hiện nay ngân hàng đắt là bị áp lực vì doanh số.
Các đối tượng đăng ký bằng tài khoản online, không phải là tới trực tiếp, thì đăng ký bằng tài khoản online thì chỉ cần là có thông tin liên quan đến chứng minh nhân dân mặt trước mặt sau, chỉnh sửa số chứng minh dân hoặc là căn cước công dân.
Sau khi chỉnh sửa thì gửi cho các cộng tác viên của ngân hàng.
Các ngân hàng thì rất là áp lực về doanh số, thành thử ra là các nhiều người mở tài khoản thì ngân hàng lại lên cái doanh số đó và các đối tượng thu mua lại của đối tượng trong chính trong đối tượng cầm đầu trong chuyên án đó.
Để lấy các thông tin khách hàng đó để làm các mục đích vi phạm pháp luật.
Theo cơ quan công an, việc tra soát, cung cấp, mua bán thông tin tài khoản ngân hàng trái phép được thực hiện bằng phương thức thủ đoạn tinh vi, vi phạm nghiêm trọng đến việc lộ lọt thông tin cá nhân.
Các đối tượng lợi dụng để đạt được mục đích cuối cùng là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mục đích tra soát hay là mục đích mua bán tài khoản ngân hàng mà không chính chủ cũng chỉ để đi lừa đảo.
Các đối tượng nó học, các đối tượng nó làm gì thì làm.
Mục đích cuối cùng cũng là lấy tiền của bị hại và tiền nó được chuyển qua các tài khoản không chính chủ đó.
Việc mua bán tài khoản ngân hàng là hành vi vi phạm pháp luật.
Đối tượng vi phạm có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại điều 291 Bộ luật Hình sự.
Trong trường hợp mua bán từ 20 đến dưới 50 tài khoản hoặc thu lợi bất chính từ 20 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng sẽ bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng hoặc cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
trong trường hợp mua bán với số lượng hai trăm linh tài khoản trở lên
Lượng 200 tài khoản trở lên hoặc thu lợi bất chính 200 triệu đồng trở lên thì mức phạt tiền có thể bị áp dụng là từ 200 triệu đồng đến 500 triệu đồng hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Thưa quý vị, những lời quảng cáo việc nhẹ lương cao, chỉ cần ngồi một chỗ vẫn có thể kiếm tiền là một mánh khóe lừa đảo thường thu hút rất nhiều người tham gia.
Dù liên tục được các cơ quan chức năng cảnh báo, nhưng các nạn nhân.
Vẫn bị lừa bởi chiêu trò làm cộng tác viên online cho các sản thương mại điện tử để nhận hoa hồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an phường Giảng Võ, quận Ba Đình vừa tiếp nhận đơn trình báo của một người phụ nữ về việc nhận được lời mời làm cộng tác viên cho sàn thương mại điện tử.
Khi đặt lệnh làm nhiệm vụ thanh toán đơn hàng cho sàn, chị sẽ được hưởng hoa hồng.
Tổng cộng chị đã chuyển gần 850 triệu đồng để làm nhiệm vụ nhưng không nhận được tiền hoa hồng và tiền gốc.
Các đối tượng lợi dụng việc gọi điện, nhắn tin qua cái hệ thống mạng Zalo, Facebook hoặc Telegram để kết nối với bị hại.
Sau đấy là các đối tượng mời bị hại tham gia làm các cộng tác viên, thanh toán các hóa đơn để hưởng lợi nhuận hoa hồng trên các ứng dụng mua sắm như Lazada, Shopee.
Sau khi các bị hại thực hiện những lệnh chuyển tiền.
Thì các đối tượng lừa đảo sẽ chiếm dụng những cái số tiền mà các bị hại đã gửi vào các tài khoản ngân hàng do đối tượng chỉ định đó.
Trên thực tế, thủ đoạn lừa đảo này không mới.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin, sập bẫy của các đối tượng.
Sau khi dụ dỗ bị hại chuyển thêm tiền để được rút số tiền có trong tài khoản với mức lợi nhuận lớn hơn.
Nhận thấy bị hại không còn khả năng chuyển thêm tiền.
Thì các đối tượng lừa đảo này sẽ chặn liên lạc.
Tài khoản của bị hại. Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ tiến hành xác minh.
Nếu xác định được người đã thực hiện hành vi phạm tội.
Thì người này có thể phải chịu trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự.
Và có khung hình phạt là từ 6 tháng đến tù chung thân.
Cơ quan công an cũng đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi nhận được những cuộc gọi, tin nhắn đến các cái ứng dụng Zalo, Facebook của cá nhân.
Để làm sao mà tránh cái tình trạng mà các đối tượng lợi dụng vào đấy để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và khi có cái dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cũng đề nghị người dân liên hệ với cơ quan công an gần nhất.
Hoặc các đồng chí cảnh sát khu vực để phòng ngừa, ngăn chặn những thiệt hại có thể xảy ra đối với người dân.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Hàng loạt phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện đại.
Tối tân của Việt Nam và các nước sẽ được giới thiệu, trưng bày và trải nghiệm trong triển lãm.
Sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 7 năm 2023 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Đây là thông tin được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cung cấp.
Tại buổi gặp mặt báo chí diễn ra vào sáng nay ngày 7 tháng 7 tại Hà Nội.
Theo ban tổ chức, triển lãm sẽ có sự tham gia của.
400 gian hàng, hơn 350 đơn vị là các đơn vị, cơ quan, các nhà sản xuất.
Nhà cung cấp hàng đầu về kỹ thuật và phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thiết bị an ninh đến từ 23 quốc gia và vùng lãnh thổ như Anh, Ấn Độ, Belarus, Bỉ.
Bulgari, Canada, Cộng hòa Liên bang Đức.
Triển lãm sẽ trưng bày giới thiệu ba nhóm sản phẩm ngành hàng chính gồm công nghệ, kỹ thuật.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, công nghệ, sản phẩm lĩnh vực an ninh an toàn.
Tòa nhà và nhà thông minh. Đặc biệt, để góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ. Tại triển lãm năm nay, người dân đến tham quan triển lãm sẽ có cơ hội tham gia.
Các hoạt động hướng dẫn trải nghiệm và thực hành kỹ năng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Các chuyên gia sẽ hướng dẫn kỹ thuật sơ cứu ban đầu cho người bị nạn.
Bộ Công Thương vừa đưa ra dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện để lấy ý kiến nhân dân.
Theo đó, dự thảo mới vẫn không có nhiều thay đổi so với phương án đã được đưa ra để lấy ý kiến.
Các bộ ngành địa phương trước đây khi tiếp tục đề xuất biểu giá bán lẻ điện cho hộ sinh hoạt.
Với 5 bậc thang thay vì 6 như hiện hành.
Theo dự thảo quyết định của Thủ tướng về cơ cấu giá bán lẻ điện vừa được Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến.
Cách tính tiền điện sinh hoạt được rút xuống còn 5 bậc.
Bậc rẻ nhất tính cho hộ gia đình dùng dưới 100 kW thay cho 50 kW hiện nay.
Còn bậc cao nhất từ 700 kW trở lên.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Bộ Công Thương về thuế nhập khẩu bình quân áp dụng trong công thức tính giá cơ sở xăng dầu.
Theo đó, thuế nhập khẩu xăng giảm từ 10% xuống còn 5,62% với dầu diesel được giảm xuống còn 0,5.
Dầu ma rút còn 1,38%, riêng dầu hỏa không thực hiện điều chỉnh.
Đây là hoạt động điều chỉnh hàng quý dựa trên việc kinh doanh thực tế của doanh nghiệp.
Mức thuế mới được áp dụng ngay từ đầu quý 3 này.
Xăng dầu là mặt hàng được nhập khẩu từ nhiều quốc gia và khu vực với các mức thuế khác nhau.
Do vậy, thuế nhập khẩu trong công thức tính giá cơ sở xăng dầu là mức thuế bình quân gia quyền của các quốc gia.
Đại diện Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam cho biết, yếu tố chính tác động đến lần giảm thuế này là theo lộ trình giảm thuế của khu vực mậu dịch tự do ASEAN.
Giá dưa hấu giảm, trong khi đó giá gạo và giá lợn hơi lại có xu hướng tăng.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hiện đang vào mùa thu hoạch rộ của các vựa trái cây lớn trên cả nước, trong đó có dưa hấu.
Chính vì vậy, giá dưa hấu Sài Gòn loại 1 hiện bán trên thị trường chỉ còn 18 đến 20.000 đồng một kg, loại 2 từ 15.000 đồng đến 17.000 đồng một kg.
Trong khi trước đó, giá dưa hấu loại 1 có thời điểm lên đến 27 đồng một kg.
Dưa hấu được trồng ở nhiều tỉnh tại khu vực phía Bắc và khu vực miền Nam, miền Tây.
Giá lúa gạo hôm nay tại thị trường trong nước tiếp đà tăng từ 50 đến 100 đồng một kg.
Trong khi đó, giá gạo xuất khẩu tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, giá gạo xuất khẩu điều chỉnh tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Cụ thể, gạo 5% tấm giao dịch ở mức 513 đô la Mỹ một tấn, gạo 25% tấm ở mức 493 đô la Mỹ một tấn và gạo Jasmine ổn định 578 đô la Mỹ một tấn.
Trên thị trường hôm nay, nhiều nơi giá lợn hơi tăng 3.000 đến 5.000 đồng so với tháng trước, lên mốc mới 64.000 đến 67.000 đồng một kg.
Tại miền Bắc cho thấy giá lợn hơi liên tục tăng những ngày qua.
Tại Bắc Giang, Hưng Yên, Thái Bình, giá thu mua lần lượt lên mức 65.000 đồng và 67.000 đồng một kg, tăng 2 đến 3.000 đồng so với tháng trước.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, giá lợn thấp hơn miền Bắc nhưng cũng lên mốc 60 63 đồng một kg.
Với miền Nam, giá lợn hơi tăng 1.000 đến 2.000 đồng một kg và trong khoảng 59 đến 64.000 đồng một kg.
Mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo quyết định thu hồi 821 m2 đất tại đường Lê Thánh Tôn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Bến Thành Northford thuê từ tháng 8 năm 1995. Cụ thể, thành phố sẽ thu hồi khu đất diện tích 821 m2 tại địa chỉ số 117, 119, 121, 123 đường Lê Thánh Tôn, phường Bến Nghé, quận 1.
Cho thành phố được thanh toán trước cho hợp đồng BT bằng 3 quỹ đất sạch.
Việc thanh toán căn cứ trên khối lượng công trình hoàn thành được kiểm toán nhà nước xác nhận trước đây.
Điều này giúp đảm bảo theo hợp đồng, phụ lục hợp đồng BT đã ký kết nhằm giảm lãi vay phát sinh.
Và áp lực thanh toán cho nhà đầu tư BIDV.
Theo số liệu từ báo cáo của thị trường bất động sản nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận quý 2 năm 2023.
Vừa được DKRA công bố, nhu cầu tìm kiếm đất nền căn hộ tại khu vực Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đã có dấu hiệu tăng nhẹ so với đầu năm nay, nhưng sức cầu được dự báo sẽ khó tăng đột biến trong ngắn hạn.
Theo đó, thị trường bất động sản sơ cấp ở thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận có sự tăng trưởng.
Về nguồn cung lẫn sức cầu so với quý 1 năm nay nhưng không đáng kể.
Cụ thể, phân khúc đất nền trong quý 2 năm 2023 chỉ có 8 dự án.
Mở bán với nguồn cung khoảng 867 nền, tăng 2,3 lần so với quý trước.
Tỷ lệ tiêu thụ đạt 44%, tương đương 378 nền, tăng gấp 4,8 lần so với 3 tháng đầu năm nay.
Thị trường đất nền vùng phụ cận tiếp tục giữ vị thế chủ lực khi nguồn cung mới lẫn lượng tiêu thụ.
Đều tập trung chủ yếu ở Bình Dương.
Mặt bằng giá bán mới trong quý không có nhiều biến động.
Các giao dịch tập trung chủ yếu ở những dự án đã hoàn thiện pháp lý và tiến độ hạ tầng tốt.
Ra dự báo nguồn cung phân khúc đất nền trong quý 3 năm 2023 có thể sẽ khởi sắc.
So với quý 2 năm 2023, giao động ở mức 750 đến 900 nền.
Tập trung chủ yếu tại các vùng phụ cận như Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Sáng ngày 7 tháng 7, thì Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ phát động.
Chuỗi sự kiện hưởng ứng Shopee Season năm 2023 tại trung tâm thương mại Diamond Plaza.
Quận 1 tp hcm.
Sự kiện có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp trong ngành bán lẻ, du lịch.
Lữ hành, nhà hàng, khách sạn tại tp hcm.
Tại sự kiện, Sở Công Thương Tp Hcm cho biết, tháng khuyến mãi tập trung đợt 1.
Shopping Season năm 2023 của thành phố triển khai đã được 3 tuần.
Từ 15 tháng 6 đến 7 tháng 7, đã có hơn 3.300 doanh nghiệp tham gia.
Với hơn 7.000 chương trình khuyến mãi với hạn mức tối đa lên đến 100%.
Tức mua một tặng một.
Tổng giá trị hạn mức khuyến mãi là 102.000 tỷ, giá trị khuyến mãi các doanh nghiệp.
Hơn 2.000 chương trình tham gia Shopping Season, tăng khoảng 20% so với cùng kỳ.
Trong dịp này, VNPay cũng phối hợp với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi tập huấn.
Về thủ tục đăng ký chương trình khuyến mãi dành cho các đơn vị phân phối bán lẻ.
Gồm siêu thị, đại siêu thị, cửa hàng tiện lợi, các thương hiệu thời trang.
Mỹ phẩm để chuẩn bị triển khai những chương trình khuyến mãi lớn nhất trong năm 2024.
Chương trình khuyến mãi tập trung đợt 1 Shopping Season năm nay sẽ kéo dài trong 3 tháng.
Nhằm mục tiêu kích thích nhu cầu mua sắm trong bối cảnh kinh tế khó khăn.
Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố bảng xếp hạng thị phần môi giới.
Chứng khoán quý 2 năm 2023.
Trong đó, trong 6 tháng đầu năm của năm 2023, công ty chứng khoán VPS đứng đầu.
Trong danh sách top 10 công ty chứng khoán có thị phần môi giới lớn nhất của HOSE.
với tổng thị phần là mười bảy sáu mươi năm
17,65%. Trong 6 tháng đầu năm 2023, công ty chứng khoán VPS đứng.
Danh sách top 10 công ty chứng khoán có thị phần môi giới lớn nhất HOSE.
Với tổng thị phần là mười bảy.
Đứng thứ hai là công ty chứng khoán SSI chiếm 10,76% thị phần.
Tiếp đến là công ty chứng khoán VN Direct chiếm 7,08% thị phần.
thị trường chính khoán việt nam vừa trải qua quý ii năm hai nghìn hai mươi ba ấn tượng

Đà đi lên của thị trường chứng khoán Việt Nam được hỗ trợ bởi các yếu tố vĩ mô.
Trong và ngoài nước, đặc biệt hơn là sự ủng hộ của dòng tiền nội khối với kênh đầu tư chứng khoán.
Trong ngày 7 tháng 7, tuần lễ Blockchain GM Việt Nam chính thức khai mạc.
Những buổi thảo luận chuyên sâu cùng với không gian trưng bày công nghệ sẽ mang đến cho khách tham dự.
Trải nghiệm ứng dụng thực tiễn từ blockchain. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Sự kiện GM Việt Nam bắt đầu với loạt thuyết trình về tổng quan thị trường.
Tình hình ngành web 3 ở hiện tại.
Những tiềm năng và đổi mới của lĩnh vực này.
Các chia sẻ và phản biện chuyên sâu đến từ các công ty đầu ngành trên thế giới.
Về tài chính phi tập trung DeFi, Web 3 và quản lý quỹ liên quan blockchain.
Các phiên trình bày ngày thứ hai sẽ nhìn vào chặng đường tiếp theo của thị trường.
Bao gồm cơ sở hạ tầng cho blockchain, chiến lược cho các dự án dễ tiếp cận hơn.
Và tạo dựng hệ sinh thái, cách thức thu hẹp người dùng và nhà phát triển từ web 2 đến web 3.
Những cái công ty quốc tế đến với Việt Nam và cũng như là giúp đỡ cho các bạn ở trong thị trường Việt Nam.
Thì mình muốn tạo một cái sân chơi để mọi người chia sẻ kinh nghiệm nè.
Xong rồi mọi người có thể chia sẻ về cái hành trình tham gia trong cái thị trường blockchain của mình.
Cũng như là tất cả cái content mình làm ngày hôm nay là về tất cả cái cạnh về pháp lý.
Về đầu tư rồi về công nghệ các thứ.
Thì mình hy vọng là mọi người có thể có được những cái giá trị rất là hay ho.
Mọi người có thể mang về sau cái event ngày hôm nay.
Theo báo cáo của Chainalysis, Việt Nam đã có 2 năm liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng.
Về độ tiếp nhận và áp dụng tài sản số toàn cầu.
Việt Nam cũng nằm trong top những quốc gia có người dùng ví tiền kỹ thuật số MetaMask nhiều nhất thế giới.
Một dự báo của đơn vị nghiên cứu BCG cũng chỉ ra xu hướng token hóa tài sản diễn ra mạnh mẽ.
Tài sản toàn cầu sẽ tồn tại dưới dạng token vào năm 2023.
Do đó, một nội dung trọng tâm của GM Việt Nam lần đầu tiên là xoáy sâu vào tương lai.
Và hành lang pháp lý cho tài sản số, tài sản mã hóa.
Năm 2030 mà BCG.
Và tổ chức consultant người ta nói là 10% GDP toàn cầu sẽ được token.
Cái này nó có cả tài sản mới, tài sản cũ.
Thế thì tại sao mà có xu hướng này?
Đây là một cái con số mà chúng ta cùng nhau phải nhìn nhận.
Và Việt Nam nếu chúng ta trượt cái cơ hội này rất là tiếc.
Thì hy vọng là với cái sự kiện sắp tới.
Và nắm bắt về mặt công nghệ.
Có như vậy thì cái chất lượng của từng event một mới tốt.
Và nó có giá trị hơn.
Kết thúc tuần lễ blockchain GM Việt Nam năm 2023.
Là sự kiện GM Việt Nam Hackerspace.
Lễ vinh danh trao giải những đóng góp xuất sắc.
Trong cuộc thi ý tưởng công nghệ Hackathon.
Sự tranh tài ý tưởng mới và đột phá đến với hội nghị lần này.
Ban tổ chức kỳ vọng GM Việt Nam sẽ được tổ chức thường niên.
Là dịp để các nhà đầu tư và phát triển blockchain thế giới.
Chia sẻ các sáng kiến.
Định hình ngành công nghiệp blockchain minh bạch và bền vững.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.